Hôm nay 9 tháng 9, phiên tòa xét xử sơ thẩm 29 bị cáo trong vụ đổ xăng làm 3 chiến sĩ công an thiệt mạng.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội tiếp tục diễn ra.
Sau khi kết thúc phần thẩm vấn, hội đồng xét xử chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa phát biểu quan điểm luận tội.
Và đề nghị mức án tử hình đối với hai bị cáo Lê Đình Công và Lê Đình Trức. Căn cứ vào các lời khai tại phiên tòa, các chứng cứ thu thập được cùng với.
đại diện viện kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa phát biểu quan điểm luận tội
Là giết hai người trở lên, giết người thi hành công vụ, có tính chất côn đồ, có tổ chức.
Hành vi của Công gây ra hậu quả là đặc biệt nghiêm trọng.
Giống như bị cáo Công, Viện Kiểm sát nhận định hành vi của Chức có tính chất côn đồ.
Tình tiết tăng nặng là giết hai người trở lên, giết hai người thi hành công vụ.
Từ những phân tích trên, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bị cáo Lê Đình Công.
Lê Đình Trức mức án tử hình.
Trong nhóm phạm tội giết người, bị cáo Lê Đình Doanh bị đề nghị mức án chung thân.
Hai bị cáo Bùi Viết Hiểu và Nguyễn Quốc Tiến bị đề nghị 16 đến 18 năm tù.
Nguyễn Văn Tuyển bị đề nghị 14 đến 16 năm tù.
Nhóm 19 bị cáo được đề nghị đổi tội danh giết người thành chống người thi hành công vụ.
Bị đề nghị mức án thấp nhất từ 18 đến 26 tháng tù cho hưởng án treo, mức cao nhất là từ 6 đến 7 năm tù.
Nhóm bị cáo chống người thi hành công vụ gồm 4 người: Lê Đình Hiểu, Bùi Viết Tiến.
Nguyễn Thị Dung, Trần Thị Phượng cùng bị đề nghị mức 15 đến 18 tháng tù cho hưởng án treo.
Về dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị buộc tội các bị cáo liên đới.
Bồi thường cho gia đình ba chiến sĩ theo đúng quy định của pháp luật.